Với mục tiêu kích cầu nội địa, tăng tổng mức bán lẻ hàng hóa, doanh thu dịch vụ tiêu dùng tại thành phố Hà Nội.
Tối qua, Sở Công Thương Hà Nội đã tổ chức chương trình Hà Nội đêm không ngủ, Hà Nội Midnight Sale.
đây là một trong những sự kiện mua sắm được người tiêu dùng trông đợi nhất trong tháng khuyến mại hà nội hai nghìn hai mươi
2020. Sự kiện Hà Nội đêm không ngủ, Hà Nội Midnight Sale được triển khai nhân dịp Black Friday trên toàn thế giới.
Nhằm hỗ trợ tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy sản xuất kinh doanh thương mại, dịch vụ và du lịch sau ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Ngay sau lễ phát động, tại nhiều trung tâm thương mại, siêu thị và chuỗi 200 cửa hàng lớn tại Hà Nội.
Các hoạt động khuyến mại đã diễn ra, thu hút được đông đảo người tiêu dùng tham gia.
Thực sự đây là một cơ hội mà để bọn mình mua sắm và trải nghiệm trong cái khoảng thời gian mà gần đến dịp Tết như thế này.
Mình thấy là mặt hàng đẹp, toàn những bộ sưu tập mới.
Và chứ không phải.
Đồ hết mốt hay như thế nào mà đây là đồ mới, new collection đấy, nên là rất là hay và hợp lý.
Để kích cầu mua sắm, Sở Công Thương Hà Nội sẽ tổ chức kích hoạt các hoạt động khuyến mại với 4 khung giờ.
Bắt đầu từ 17 h ngày 27 tháng 11 đến 2 h sáng ngày 28 tháng 11 năm 2013.
Càng về khuya thì mức khuyến mại càng cao, các mặt hàng giảm giá càng nhiều.
Thì chúng tôi thấy thứ nhất là các doanh nghiệp chấp hành rất là nghiêm túc.
những cái đăng ký với sản xuất các mặt hàng giảm giá càng nhiều
Hai là các cái sản phẩm đưa ra khuyến mại theo các cái khung giờ đều là những cái sản phẩm rất là uy tín.
Chất lượng và được người tiêu dùng rất là quan tâm.
Và cái thứ ba nữa là các cái sản phẩm hàng hóa thì đều có công khai các cái tỷ lệ khuyến mại rất là rõ ràng.
Để cho người tiêu dùng có thể là tham quan, theo dõi và.
Bên lề các hoạt động giảm giá.
Trình cũng tổ chức các game show quà tặng, bốc thăm trúng thưởng.
Tại các trung tâm thương mại, siêu thị để sự kiện Hà Nội đêm không ngủ năm nay sẽ là bản lề.
Để thúc đẩy hoạt động kinh tế ban đêm, tạo đột phá cho lĩnh vực thương mại của thủ đô.